Với đặc thù là địa bàn vùng cao, vùng sâu có nhiều khó khăn nên hệ thống cơ sở vật chất các trường học ở vùng cao huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La vẫn còn thiếu thốn.
Những năm gần đây, nhiều chương trình thiết thực đã được địa phương triển khai nhằm tăng cường cơ sở vật chất, nâng cao chất lượng giảng dạy tại các trường học vùng cao.
Tại trường tiểu học và trung học cơ sở Long Hẹ, đều đặn hàng ngày 3 bữa ăn với khoảng 600 suất cơm mỗi bữa, được thầy cô giáo và nhân viên nhà bếp chuẩn bị với đầy đủ thức ăn.
Các giáo viên của trường luôn cố gắng để bảo đảm bữa ăn, giấc ngủ cho học sinh được an toàn trọn vẹn.
Nhờ vậy, việc huy động học sinh đến trường và duy trì sĩ số cũng được bảo đảm, phụ huynh cũng yên tâm hơn khi cho con đi học.
มื้อสามเปื้อได้กินข้าวđầy đủ. Đấy, thầy cô giáo rất là quan tâm chăm sóc, mỗi đủ mỗi làได้กินข้าว Đấy, là khỏi đó phụ huynh nó khỏi rất yên tâm.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn huyện Thuận Châu có trên
Sáu trăm linh phòng học, trong số này có khoảng 120 phòng học tạm làm bằng các vật liệu thô sơ như gỗ, tre, nứa.
Trước những khó khăn đó, các trường học ở đây vẫn luôn tìm cách khắc phục để bảo đảm chất lượng dạy học.
Huy động và phụ huynh nhân dân cùng đóng góp thực hiện công tác xã hội hóa để làm sao đảm bảo.
Mặc dù là phòng lớp học tạm nhưng phải đảm bảo đủ số lớp để cho các em học tập, động viên cán bộ giáo viên phải khắc phục những khó khăn.
Đối với công tác giảng dạy cũng như là cái công tác chăm sóc các cháu, đặc biệt là công tác chăm sóc học sinh ở bán trú để làm sao đảm bảo các em có cái môi trường thuận lợi.
Để đáp ứng nhu cầu cơ bản về hệ thống phòng, lớp học và nâng cao chất lượng cơ sở vật chất.
Giai đoạn 2017-2020, chính quyền địa phương và ngành giáo dục đã đầu tư gần 60 tỷ đồng để xây dựng các phòng học kiên cố.
Trong đó riêng các trường học tại các xã vùng cao đã được đầu tư trên 40.
mươi tỷ đồng.
Xây dựng đúng cái lộ trình các cái chương trình dự án, đặc biệt là chương trình kiên cố hóa trường lớp học trên địa bàn huyện.
Ưu tiên cho những trường vùng cao, vùng sâu, vùng xa, vùng có nhiều trẻ em thực hiện chế độ chính sách của nhà nước.
Quan tâm hơn nữa việc xây dựng hệ thống các phòng học, phòng chức năng đạt chuẩn quốc gia đối với những trường vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Để cho các trường này sánh ngang với những trường có vùng thuận lợi trên địa bàn huyện.
với sự vào cuộc của các cấp chính quyền
Với sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Cũng như sự chăm lo của thầy cô giáo, những khó khăn về cơ sở vật chất tại các trường học vùng cao đã vơi đi phần nào.
Tuy nhiên, để chất lượng giáo dục vùng cao ngày càng được nâng lên.
Thì cần có sự chung tay và quan tâm, đầu tư hơn nữa của toàn xã hội.